Những ngày qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức phát khẩu trang y tế miễn phí cho người dân tham gia giao thông trên các phương tiện ô tô khách, xe buýt và xe mô tô nhằm phòng tránh sự lây lan dịch bệnh.
Chỉ tính từ ngày 30 tháng 1 đến sáng ngày 2 tháng 2, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đã phát miễn phí trên 5.000 khẩu trang y tế cho người đi đường.
Ngoài cấp phát khẩu trang y tế miễn phí, Phòng Cảnh sát Giao thông còn tuyên truyền nhắc nhở người dân hạn chế đến những nơi đông người, khi tham gia giao thông bằng phương tiện công cộng nên đeo khẩu trang để phòng tránh dịch bệnh.